Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại trường mầm non Thuận Sơn, xã Thuận Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An khiến 76 trẻ nhập viện.
Theo kết quả kiểm nghiệm của Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Thì nguyên nhân của vụ ngộ độc là do vi khuẩn tụ cầu vàng có trong sữa chua lên men do bếp ăn của nhà trường tự làm.
Tụ cầu vàng là một loại vi khuẩn tụ cầu có tính độc cao.
Có thể kháng với nhiều loại kháng sinh nếu như người bệnh không tuân thủ điều trị của bác sĩ.
Đây là loại vi khuẩn gây nên nhiều bệnh cấp tính nặng, rất khó điều trị và có thể dẫn tới tử vong nếu không được trị liệu kịp thời.
Nếu ăn phải nguồn thực phẩm có nhiễm tụ cầu thì rất dễ bị ngộ độc thức ăn.
Vi khuẩn này thường xâm nhập vào thực phẩm khi quá trình chế biến, bảo quản không đảm bảo vệ sinh.
Để phòng tránh ngộ độc thực phẩm, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Nghệ An đã có văn bản.
Đề nghị Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An.
Chỉ đạo tăng cường công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trong các cơ sở giáo dục có tổ chức bếp ăn bán trú.
Phòng y tế, trung tâm y tế tham mưu Ủy ban nhân dân huyện Đô Lương.
Xử lý vi phạm hành chính đối với bếp ăn tập thể trường mầm non Thuận Sơn, xã Thuận Sơn, huyện Đô Lương.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị có liên quan tăng cường đảm bảo công tác an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở giáo dục có bếp ăn bán trú trên địa bàn.